Nhân kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trường đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã đến nhà riêng thăm, tặng quà và chúc mừng giáo sư tiến sĩ y khoa.
Nhà giáo nhân dân, anh hùng lao động Phạm Gia Khải.
Và giáo sư tiến sĩ y khoa, thầy thuốc nhân dân Lê Đức Hinh.
Trao tặng bó hoa tươi thắm chúc mừng hai vị chuyên gia đầu ngành.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô.
Trân trọng cảm ơn những đóng góp, cống hiến của hai giáo sư.
Cho công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân và sự phát triển của y học nước nhà.
Đồng chí Vương Đình Huệ kính chúc giáo sư tiến sĩ Phạm Gia Khải.
Và giáo sư tiến sĩ Lê Đức Hinh, Trường Thọ, Hạnh Phúc.
Tiếp tục có những thành tựu trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.